Nhiều năm qua, hàng chục nghìn hộ dân ở khu vực phía bắc sông Gianh thuộc thị xã Ba Đồn và huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Luôn phải sống trong cảnh thiếu nước sạch do nguồn nước tại đây bị nhiễm phèn và nhiễm mặn.
Mong muốn có nguồn nước sạch để sử dụng là mơ ước của người dân nơi đây.
Tuy nhiên, nguyện vọng chính đáng này của người dân hiện chưa được giải quyết do dự án cấp nước giai đoạn 2 tại đây chưa được triển khai.
Hộ gia đình ông Nguyễn Bá Phùng, phường Quảng Phong, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Hàng chục năm qua phải sử dụng nguồn nước bị nhiễm phèn, nhiễm mặn để sinh hoạt hàng ngày.
Việc sử dụng nguồn nước không bảo đảm vệ sinh khiến cho gia đình ông và hàng chục nghìn hộ dân nơi đây không hề yên tâm.
Cái tâm tư và nguyện vọng của người dân Quảng Phong nói riêng và nói chung là mấy xã lân cận nữa.
Người ta rất đều yêu cầu là cái nhà máy nước là phải có để đảm bảo là cái sức khỏe cho nhân dân và đồng thời là cái môi trường nó sạch sẽ.
Mấy năm trở lại đây thì cái giếng, cái đất ở đây kiểu ô nhiễm á. Cho nên.
Vừa qua, giai đoạn 1 của dự án cấp nước sạch Quảng Trạch do chính phủ Hungary tài trợ.
Được đưa vào sử dụng đã phát huy hiệu quả, đưa nguồn nước sạch đến với bà con 10 xã thuộc vùng Nam sông Gianh.
Tuy nhiên, hiện nay 12 xã vùng Bắc sông Danh thuộc huyện Quảng Trạch và thị xã Ba Đồn.
Với hơn 80 hộ dân vẫn thiếu nước sạch sinh hoạt.
Để có nước sử dụng, hàng ngày người dân nơi đây phải bỏ ra một số tiền không nhỏ để mua nước sạch với giá từ 70 đến 130 nghìn đồng một mét khối.
Hai xã ở vùng phía Bắc sông Gianh là các xã ở huyện Quảng Trạch và một số phường của thị xã Ba Đồn.
Thì là đến bây giờ thì là cái nguồn nước sạch là vẫn đang là khó khăn.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn và kiến nghị lên Chính phủ và các bộ ngành trung ương.
Quan tâm để hỗ trợ.
Tiếp tục giai đoạn 2 của dự án nước sạch do chính phủ Hungary tài trợ để đảm bảo là 12 xã của phía Bắc sông Gianh của huyện Quảng Trạch.
Và thị xã Ba Đồn là có nguồn nước sạch để phục vụ cuộc sống cũng như trong sản xuất.
Việc không có nước sạch để sinh hoạt không chỉ khiến cuộc sống của người dân nơi đây gặp nhiều khó khăn.
Mà nguy cơ phát sinh các loại bệnh do sử dụng nguồn nước không bảo đảm.
Do đó, việc sớm triển khai giai đoạn 2 dự án nước sạch tại Quảng Trạch là mong ước của hàng chục nghìn hộ dân.
Đang từng ngày thiếu khát nước sạch.